Của nhiều nhà báo, ca sĩ, nhạc sĩ. Những hồi ức, bài ca đi cùng năm tháng đã dựng lại bức tranh của đất nước, hào khí của quân và dân ta trong cuộc chiến đấu bảo vệ biên giới của Tổ quốc.
Bên cạnh đó là những bản tình ca lãng mạn, những vần thơ thể hiện mong muốn độc lập tự do, sống cuộc sống hòa bình tươi đẹp của con người Việt Nam.
Mới đây, Cục Văn thư và Lưu trữ Nhà nước phối hợp với Trung tâm Hoạt động Văn hóa Khoa học Văn Miếu Quốc Tử Giám.
Tổ chức triển lãm Quốc hiệu và Kinh đô nước Việt qua mộc bản Triều Nguyễn.
Triển lãm giới thiệu đến công chúng 32 hình ảnh, tài liệu và 20 phiên bản mộc bản triều Nguyễn.
Giới thiệu về nguồn gốc, ý nghĩa của các quốc hiệu và kinh đô của Việt Nam, trải qua các thời kỳ lịch sử được khắc ghi trong các mộc bản.
Triển lãm là dịp để tăng cường giới thiệu và phát huy giá trị của tài liệu lưu trữ nói chung và di sản tư liệu thế giới mộc bản triều Nguyễn nói riêng.
Qua đó quảng bá, tôn vinh giá trị các di sản của Việt Nam đã được thế giới công nhận.
Triển lãm diễn ra từ nay đến hết ngày 25 tháng 3 năm 2019 tại khu Thái học của Văn Miếu Quốc Tử Giám, Hà Nội.
Tranh Kim Hoàng là một trong những dòng tranh dân gian nổi tiếng của nước ta.
Tranh kim hoàng một thời là món ăn tinh thần của người dân xứ Đoài và vùng đồng bằng Bắc Bộ.
Dù mang nhiều giá trị dân gian đặc sắc, nhưng dòng tranh này.
Đang đứng trước nguy cơ thất truyền nếu như không có sự kịp thời phục hồi và phát huy giá trị.
Bằng tình yêu với nét đẹp văn hóa truyền thống, mới đây nhà sưu tập Thu Hòa cùng những người tâm huyết.
Với di sản tranh dân gian của cha ông xưa đã cùng phối hợp nghiên cứu, sáng tạo.
Để ra mắt cuốn sách đầu tiên về dòng tranh dân gian Kim Hoàng.
Song song với dự án khôi phục tranh dân gian Kim Hoàng, cuốn sách Dòng tranh dân gian Kim Hoàng ra đời.
Là một nỗ lực để khẳng định vị trí của dòng tranh Kim Hoàng trong dòng chảy chung của tranh dân gian Việt Nam.
Cuốn sách Dòng tranh dân gian Kim Hoàng của nhóm tác giả gồm nhà sưu tập Nguyễn Thị Thu Hòa.
Chủ dự án, giáo sư tiến sĩ Trịnh Sinh và nhiếp ảnh gia Lê Bích.
Sách do nhà xuất bản Thế giới ấn hành.
Còn lưu lại vết tích. Vết tích của là cái gì?
Vết tích ở trong làng thì vẫn còn một số cái bản khắc, ví dụ như bản khắc của cái đại tự của người làng khắc.
Và bây giờ vẫn treo ở làng.
Thì cái đó là theo tôi, đấy là cái bản gốc họ làm và họ treo một cách hoàn toàn tự nhiên.
Chưa có bàn tay của bất kỳ một cái nhà nghiên cứu nào cả.
Cái thứ hai, một số những các cái cụ vẫn còn ở đấy.
Chúng tôi có dịp tiếp xúc với bản thân về làng Kim Hoàng rất nhiều.
Và các cụ cũng kể lại hồi năm khoảng độ 45, 47 tôi còn gánh tranh đi bán.
Thế mới hỏi cụ, các cụ ấy là tranh nó như thế nào.
Trong nhóm chúng tôi thì cũng dựng lại cái màu sắc, ví dụ cái màu sắc pháo rồi vàng yến, vân vân.
Trong quyển sách chúng tôi cũng công bố hết.
Cuốn sách gồm 3 chương với 346 ảnh màu minh họa, 24 tài liệu tham khảo và trích dẫn.
Các hình ảnh mô tả với nhiều góc chụp khác nhau, cho người đọc những góc nhìn toàn cảnh làng Kim Hoàng.
Từ trên cao cho tới cận cảnh về từng họa tiết chạm khắc trong đình làng.
Bên cạnh đó là những hình ảnh sinh động tái hiện quá trình khôi phục tranh, in tranh.
Và những giao lưu, triển lãm giới thiệu tranh kim hoàng với công chúng trong nước và quốc tế.
Không chỉ có thông tin về dòng tranh Kim Hoàng, cuốn sách với nhiều nội dung phong phú về văn hóa dân gian, làng xã.
Cái dòng tranh Hàng Trống và cái dòng tranh Đông Hồ thì ai người ta cũng có thể biết được và có thể là tiếp xúc rồi.
Thế nhưng mà đối với cả dòng tranh Kim Hoàng thì có thể là người ta có thể là mua tranh về, nhưng cái kỹ thuật của làm tranh.
Hay là kỹ thuật làm giấy của nền tranh, hay lịch sử của dòng tranh cũng như là lịch sử của làng Kim Hoàng.
Thì người ta có thể là chưa nắm được.
Trong cái quyển sách đó thì ekip chúng tôi đã dành riêng một chương là để viết về làng Kim Hoàng.
Bởi vì nếu như mà không có cái làng Kim Hoàng đấy thì tôi nghĩ rằng là cái dòng tranh Kim Hoàng khó có sự đặc sắc như vậy.
Chính vì như thế cho nên là so với cả các quyển sách khác viết về tranh dân gian thì thường là chỉ viết về dòng tranh.
Hoặc viết qua về lịch sử thì trong cái quyển sách của tôi, trong chương 1 thì tôi có đưa cả cái hương ước của làng.
Bởi vì cái hương ước đấy chính là những cái tài sản phi vật thể của làng.
Và những cái đó nếu như mà với cái cuộc sống hiện đại thì càng ngày càng bị mất dần.
Tranh Kim Hoàng của tôi thì xuất xứ từ mấy trăm năm cơ.
Nhưng mà đến năm 45 là vỡ đê Hoang Mạc.
Thì sau đó là bị mai một đi, những cái khuôn tất cả nó đều bị tức là chìm đắm trong đợt vỡ đê.
Bà Nguyễn Thị Thu Hòa thì đã về khôi phục cho dòng tranh chúng tôi 3 năm nay.
Mà đến bây giờ thì đã in thành sách ấn.
Thì tôi là người dân tôi thấy rất là vinh dự.
Để khôi phục cái dòng tranh.
Như là Kim Hoàng mà từ ngày xưa đã mai một mất đi rồi.
Những cái tư liệu tôi xem rồi đấy.
Thì tôi thấy rất là phong phú và đầy đủ.
Có ý nghĩa sâu sắc về những cái dân gian của làng, của xã ngày xưa.
Cuốn sách Dòng tranh dân gian Kim Hoàng.
Là lời tri ân tới vị tổ của làng nghề Kim Hoàng và các nghệ nhân xưa.
Đây là một nỗ lực để khẳng định vị trí của dòng tranh Kim Hoàng.
Trong dòng chảy chung của tranh dân gian Việt Nam.
Góp phần bảo tồn di sản quý báu của.

Giúp tranh kim hoàng sánh vai, phát triển như bao dòng tranh dân gian khác.
Tuồng là loại hình sân khấu mang tính cổ điển độc đáo.
Được hình thành trên cơ sở ca vũ nhạc.
Và các trò diễn sướng dân gian lâu đời của Việt Nam.
Để quảng bá sự độc đáo của nghệ thuật tuồng.
Thời gian qua, Nhà hát tuồng Việt Nam đã nỗ lực xây dựng nhiều chương trình biểu diễn.
Nhằm thu hút du khách đến với loại hình nghệ thuật này.
Tuồng còn gọi là hát bội.
Là một trong những bộ môn nghệ thuật cổ điển và bác học bậc nhất Việt Nam.
Đây là bộ môn nghệ thuật cung đình, phát triển mạnh mẽ thời nhà Nguyễn.
Từng được coi là quốc kịch.
Tuy nhiên, sự phát triển của xã hội kéo theo các loại hình giải trí phát triển mạnh mẽ.
Trong khi tuồng vẫn phải giữ vững các yếu tố truyền thống, rất khó để làm mới.
Không cạnh tranh được với sự phát triển của các loại hình giải trí khác.
Tuồng dần vắng bóng người xem.
Trước thực trạng trên, các nghệ sĩ nhà hát tuồng Việt Nam trăn trở tìm hướng đi mới cho tuồng.
Một trong những hướng đi mà nhà hát đang thực hiện là đưa bộ môn nghệ thuật truyền thống này giới thiệu đến du khách, đặc biệt là du khách quốc tế.
Trong những năm qua, Nhà hát Tuồng Việt Nam cũng đã phối hợp với Singapore.
Với Quỹ Phát triển Văn hóa của Singapore tổ chức xây dựng rất nhiều các tác phẩm.
Để giới thiệu quảng bá những cái giá trị văn hóa truyền thống của Việt Nam.
Cũng như văn hóa nghệ thuật của Việt Nam đến với các nước trên thế giới.
Thời gian qua, Nhà hát Tuồng Việt Nam đã xây dựng các chương trình biểu diễn.
Phục vụ khách du lịch đều đặn vào chiều thứ hai và thứ năm hàng tuần.
Tại 51 Đường Thành, Hà Nội.
Qua những trích đoạn tuồng đặc sắc, giúp du khách có cơ hội tiếp xúc, tìm hiểu.
Từ đó góp phần quảng bá giá trị đặc sắc của nghệ thuật tuồng.
Đây là lần đầu tiên tôi đến xem, tôi đi cùng mẹ và em trai tôi.
Chương trình này rất tuyệt vời, tôi thích phần âm nhạc truyền thống.
Nó rất hấp dẫn, cả mẹ và em tôi cũng chăm chú xem và tỏ ra rất thích thú.
Sau lần đầu tiên được xem biểu diễn tuồng khi đến Việt Nam.
Bà Doreen Henblock thực sự bị cuốn hút bởi môn nghệ thuật này.
Giờ đây mỗi khi có dịp, bà lại rủ những người bạn nước ngoài của mình đến xem các chương trình biểu diễn.
Không những thế, bà còn đề nghị nhà hát được hỗ trợ dịch lời thoại cho các vở diễn ra tiếng Anh miễn phí.
Khi thấy những bản phụ đề viết cho du khách chưa thật sự hấp dẫn.
Chương trình cảm xúc như thế này, diễn viên diễn xuất tuyệt vời như thế mà khán giả đến xem không đông.
Tôi cảm thấy rất tiếc. Tôi muốn môn nghệ thuật này ra thế giới lắm.
Ví dụ như.
Mỹ hay Ấn Độ chẳng hạn. Tôi thật sự ấn tượng với màn ông già cõng vợ đi xem hội.
Một diễn viên đóng hai vai rất tuyệt vời, hay màn diễn Hồ Nguyệt Cô Hóa Cáo.
Bạn diễn viên diễn xuất sắc từ điệu bộ đến ánh mắt, đến nỗi tôi nổi hết cả da gà.
Đây không phải lần đầu tiên tôi đến xem tuồng và tôi hứa là sẽ đưa thêm nhiều bạn bè của mình đến với tuồng của Việt Nam.
Để nghệ thuật tuồng tiếp cận du khách quốc tế phải là một quá trình, đặc biệt rào cản ngôn ngữ là một khó khăn.
Do đó, các chương trình biểu diễn cho du khách của nhà hát tuồng không đi sâu vào nghệ thuật hát sướng đặc trưng của tuồng.
Mà giới thiệu đến du khách nghệ thuật múa, âm nhạc truyền thống hay nghệ thuật biểu diễn.
Các nghệ sĩ xây dựng chương trình muốn tạo ra một sự thay đổi tất cả các không gian văn hóa nghệ thuật diễn ra trên sân khấu.
Với mục đích lớn nhất là giúp khách du lịch biết đến nhiều hơn, kỹ lưỡng hơn về bộ môn nghệ thuật tuồng truyền thống này.
Nhà hát tuồng Việt Nam còn có những buổi diễn đưa tuồng ra các sân khấu mở trên phố đi bộ Mã Mây, Hà Nội.
Cũng như tổ chức các chương trình tương tác tìm hiểu, khám phá nghệ thuật tuồng truyền thống.
Hay tổ chức các chương trình biểu diễn cho các đại sứ các nước tại Việt Nam.
Giúp các du khách đến Việt Nam có thể dễ dàng tiếp cận hơn với tuồng.
Bạn của tôi giới thiệu tôi đến đây và tôi không tin được là chương trình lại hay như thế này.
Tôi ấn tượng nhất là tiết mục Lân mẫu xuất Lân Nhi, xem thấy rất ngạc nhiên và thú vị.
Cảm xúc tôi dâng trào khi xem từng tiết mục, từ đạo cụ, âm nhạc, cách diễn xuất của các nghệ sĩ.
Giúp tôi yêu mến và muốn tìm hiểu về môn nghệ thuật này của Việt Nam.
Tôi hứa sẽ đưa thêm nhiều khách đến với môn nghệ thuật tuồng của các bạn. Tôi sẽ làm được điều đó.
Nhà hát tuồng Việt Nam cũng đang nỗ lực liên kết với nhiều cơ sở, trường học, công ty du lịch để đưa tuồng thành sản phẩm du lịch.
Thông qua đó, nhà hát vừa quảng bá được văn hóa truyền thống tới du khách.
Vừa có nguồn thu để duy trì, phát huy và bảo tồn vốn quý của cha ông.
Cũng được mang nghệ thuật tuồng truyền thống giới thiệu tới khán giả trong nước cũng như là khán giả quốc tế.
Là một người diễn viên thì cũng mong muốn làm sao để gìn giữ, kế thừa những loại hình truyền thống của cha ông.
Đã để lại cho thế hệ trẻ và thế hệ trẻ gìn giữ để kế bước của thế hệ đi trước.
Hy vọng rằng về tương lai thì là nghệ thuật tuồng sẽ được quay lại thời kỳ.
Mặc dù hiện tại du khách đến với tuồng và mỗi suất diễn chưa nhiều.
Nhưng hy vọng rằng với những nỗ lực tự thân và việc đẩy mạnh quảng bá.
Hợp tác với các đơn vị lữ hành trong thời gian tới, nhà hát tuồng sẽ đỏ đèn nhiều hơn.
Đây chính là sự động viên với những người nghệ sĩ trong bối cảnh nghệ thuật truyền thống trầm lắng như hiện nay.
Đến đây thì chương trình Đời sống văn nghệ tuần này của chúng tôi xin được kết thúc.
Mọi ý kiến đóng góp xây dựng chương trình, quý vị và các bạn có thể gửi về hòm thư.
phongvanhoa@nhandan.org.vn hoặc có số điện thoại.
Còn bây giờ, xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong các chương trình lần sau.